Chiều ngày 19 tháng 12, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác của Trung ương đã có chuyến thăm, tặng quà và chia sẻ những khó khăn mất mát với người dân bị thiệt hại do mưa lũ gây ra tại các địa phương ở vùng lũ tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn, xã Duy Vinh, huyện Duy Sơn và trao 215 suất quà, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng tiền mặt cho các gia đình trong xã bị thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đồng thời gửi tặng 100 suất quà, mỗi suất 1 triệu đồng cho người dân trên địa bàn huyện Duy Xuyên bị thiệt hại nặng trong đợt mưa lũ lụt vừa qua.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Quảng Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã nghe lãnh đạo tỉnh báo cáo sơ bộ về tình hình thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh.
Qua đó, đồng chí lưu ý lãnh đạo địa phương cần khẩn trương triển khai các biện pháp khắc phục, không để người dân thiếu ăn và dịch bệnh phát sinh sau lũ.
Nhân dịp này, đại diện Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã trao cho lãnh đạo tỉnh Quảng Nam 300 triệu đồng để hỗ trợ trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn ở vùng lũ.